Vào thời điểm hiện tại, đang có khoảng 1.600 người học tiếng Hàn tại các cơ sở ở Hà Tĩnh.
Cộng thêm số lao động từ Hàn Quốc về nước vốn đã biết tiếng, cùng với học viên đến từ các tỉnh lân cận.
Thì dự kiến kỳ thi sát hạch EPS vào tháng 10 tới đây sẽ có từ 4.000 đến 5.000 học viên Hà Tĩnh tham gia.
Căn cứ vào chỉ tiêu việc làm từ phía Hàn Quốc đưa ra và kết quả từ việc tổ chức thi những lần trước đây.
Nhiều khả năng Hà Tĩnh chỉ có khoảng vài trăm người được tuyển dụng.
Nghĩa là cứ 15 đến 20 người dự thi thì may ra mới có một người lọt.
Phần dôi dư sẽ là một sự lãng phí rất lớn về mặt xã hội.
Chúng tôi tính rằng là đào tạo một khóa các bạn mất 3 tháng.
Cộng với tiền ăn, tiền đóng nộp thì một người chi phí tối thiểu phải mất 10 triệu.
Nếu có 2.000 người đăng ký học thì chúng ta phải tổng chi phí cho các bạn tham gia chương trình này để dự thi.
Phải mất 20 tỷ.
Trong khi đó cơ hội thi đậu của chúng ta, của Hà Tĩnh tối đa cũng khoảng 100 đến 130 người.
Thế thì bây giờ số 1.009 người còn lại không có cơ hội.
Thì sẽ là một cái lãng phí nguồn lực rất lớn.
Sẽ là quá sớm để nói về một cơn sốt học tiếng Hàn trên đất Hà Tĩnh.
Nhưng có một thực tế là từ khi thông tin chương trình EPS được khai thông sau 4 năm gián đoạn.
Thì đã có rất nhiều trung tâm ngoại ngữ ở Hà Tĩnh mở thêm nội dung tiếng Hàn.
Đó là chưa nói tới những cơ sở đào tạo chui.
Thậm chí có những cá nhân làm việc từ Hàn Quốc trở về vẫn đứng ra thành lập cơ sở dạy tiếng tại gia đình.
Ngành chức năng cũng không loại trừ chương trình thi của fbs.
Yêu cầu một đằng nhưng nội dung giảng dạy lại được áp dụng một nẻo.
Những người theo học cũng cần phải nhận thức ra rằng này.
Tức là cái khả năng của các cái trung tâm ngoại ngữ ấy.
Hoặc là một số cái bộ phận nào đó ấy.
Mà dạy tiếng Hàn để đáp ứng cho cái việc là đi xuất khẩu lao động hoặc đi du học thì chưa thể đáp ứng được.
Chưa thể nào được.
Đây là cả quá trình cần thời gian.
Cần thời gian cần của đội ngũ.
Nguyện vọng nâng cao trình độ ngoại ngữ.
và tiếng Hàn nói riêng của học viên là hoàn toàn hợp lý.
Nhưng điều không hợp lý là đang có một phong trào chạy đua học tiếng Hàn.
Để đi xuất khẩu lao động theo chương trình EPS.
Mà chỉ tiêu việc làm lại hết sức hạn chế.
Bên cạnh việc tăng cường quản lý.
Thì ngay từ bây giờ rất cần đến một sự định hướng của ngành chức năng.
Đối với người lao động.
Để tránh những sự lãng phí và đổ vỡ không cần thiết.